Chiều qua mùng 3 tháng 2, Tỉnh ủy Quảng Ngãi đã tổ chức trao tặng huy hiệu 50, 60, 70 năm tuổi Đảng.
Cho 22 đồng chí đảng viên đến từ các đảng bộ trực thuộc.
Tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Tăng Bính, Bí thư Thành ủy Quảng Ngãi đã trao huy hiệu 70 năm tuổi Đảng.
Cho đồng chí Trương Quang Trân thuộc Đảng bộ phường Chánh Lộ, trao huy hiệu 65 năm tuổi Đảng.
Cho đồng chí Trương Thanh Tùng thuộc Đảng bộ phường Trương Quang Trọng.
Thường trực Thành ủy Quảng Ngãi cũng đã trao tặng huy hiệu 60 năm tuổi Đảng cho ba đồng chí.
Trao huy hiệu 55 tuổi Đảng cho 6 đồng chí và tặng huy hiệu 50 năm tuổi Đảng cho 11 đồng chí.
Phát biểu tại buổi lễ trao tặng, lãnh đạo Thành ủy Quảng Ngãi ghi nhận đánh giá cao.
Những đóng góp to lớn của các đồng chí đảng viên cao tuổi.
Đây cũng là dịp để Thành ủy Quảng Ngãi và cán bộ đảng viên thể hiện lòng tôn kính.
Biết ơn sâu sắc của mình đối với các thế hệ đảng viên lão thành đã có nhiều đóng góp.
Cho sự phát triển vẻ vang của Đảng ta.
Qua đó mong muốn các đồng chí đảng viên cao tuổi luôn giữ vững khí tiết của người cộng sản.
Là tấm gương mẫu mực cho các thế hệ đảng viên học tập và noi theo.